Chiều ngày 12 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có cuộc gặp gỡ với Chủ tịch Quốc hội Phần Lan Maria Lohela.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn và đề nghị Chính phủ, Quốc hội Phần Lan.
Tiếp tục tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam tại Phần Lan khoảng 4.500 người làm ăn sinh sống ổn định.
Và hòa nhập với sở tại, duy trì bản sắc văn hóa dân tộc.
Về phần mình, Chủ tịch Quốc hội Phần Lan Maria Lohela bày tỏ mong muốn hợp tác ngày càng nhiều hơn với Việt Nam.
Trong phát triển kinh tế và giao lưu nhân dân.
Chủ tịch Maria Lohela cho hay, đến nay tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội Phần Lan lên tới 42.
Quốc hội và chính phủ Phần Lan luôn cố gắng thúc đẩy những chính sách bình đẳng giới.
Và sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm với các nước khác, trong đó có Việt Nam.